Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh cho biết sẽ triển khai gửi biên bản vi phạm giao thông.
Của học sinh sinh viên về trường học để xét loại hạnh kiểm.
Đây là một trong những biện pháp nhằm ngăn chặn tình trạng học sinh sinh viên vi phạm luật giao thông.
Thống kê của lực lượng cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh từ cuối năm 2023 đến nay.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản xử phạt hơn 539 trường hợp học sinh sinh viên vi phạm luật giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông cho biết sẽ phối hợp Sở Giáo dục và Đào tạo lập danh sách học sinh sinh viên vi phạm luật giao thông.
Gửi về trường để đánh giá xếp loại hạnh kiểm trong từng học kỳ và năm học.
Một biện pháp cụ thể nhằm ngăn chặn tình trạng học sinh sinh viên vi phạm giao thông.
Thực tế cho thấy, dù đã ký cam kết nhưng học sinh nhiều trường học tại Thành phố Hồ Chí Minh vẫn vô tư đi xe máy đến trường.
Và tìm chỗ gửi xe ở nhà dân xung quanh. Nhiều trường hợp còn không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định.